Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa có ý kiến chỉ đạo về thông tin báo chí phản ánh.
Việc nhiều đối tượng thu gom mua bán sổ bảo hiểm xã hội nhằm trục lợi.
Như báo chí đã phản ánh thì lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, công nhân mất việc làm.
Nhiều đối tượng thu gom mua bán sổ bảo hiểm xã hội nhằm trục lợi của công nhân.
Mới đây, một số đối tượng đã lập trang Facebook mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội Bình Dương để giao mua bán.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ giao các bộ cơ quan, Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Kịp thời cảnh báo xử lý nghiêm các hành vi thu mua gom bảo hiểm xã hội.
Siết chặt quy trình chi trả để ngăn chặn các đối tượng trục lợi.